Tối qua ngày 7 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã dự chương trình Tự hào Phụ nữ Việt Nam và trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2000.
Đặc biệt, tại chương trình này, Thủ tướng đã có một cuộc đối thoại với đại biểu phụ nữ về các vấn đề xã hội liên quan tới phụ nữ, phụ nữ khởi nghiệp, phát triển kinh tế.
Đây là lần đầu tiên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trực tiếp đối thoại giao lưu với đại biểu phụ nữ về các vấn đề xã hội liên quan tới phụ nữ khởi nghiệp, phát triển kinh tế, chống bạo hành trong gia đình, bình đẳng giới.
Với tinh thần là một chính phủ kiến tạo và hành động thì chính phủ Việt Nam sẽ có những giải pháp đột phá nào để thực hiện mục tiêu bình đẳng giới và góp phần thực hiện cái lộ trình để phát triển bền vững đến năm 2030? Để thực hiện cái chương trình này.
với tinh thần là một chính phủ kiến tạo và hành động thì chính phủ việt nam sẽ có những giải pháp đột phá nào để thực hiện mục tiêu bình đẳng giới và góp phần thực hiện lộ trình để phát triển bền vững đến năm hai nghìn ba mươi
Tôi cho rằng 7 nội dung này thực hiện tốt sẽ thực hiện được chương trình số 5, chương trình về bình đẳng giới của 17 mục tiêu chương trình phát triển bền vững của Việt Nam đến từ nay đến.
Và chúng ta tin tưởng rằng chương trình bình đẳng giới của Việt Nam sẽ thể hiện tốt hơn, mạnh mẽ hơn, toàn diện hơn trong thời gian đến.
Về phát triển doanh nghiệp và chính sách cho doanh nhân nữ làm chủ các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng việc phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ ở Việt Nam đang là vấn đề lớn.
Chính phủ đang hoàn thiện dự thảo để trình Quốc hội ngay trong phiên họp tới để thông qua luật phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong đó chú trọng đến chủ doanh nghiệp là nữ giới.
Chúng tôi đã có một cái chương trình hỗ trợ cho phụ nữ. Vừa rồi đã làm việc với chị Thu Hà cũng như là Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Về cái việc là có một chương trình của chính phủ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, đặc biệt đối với phụ nữ.
Và chương trình đó đi liền với chương trình khởi nghiệp của Việt Nam và hỗ trợ các cái biện pháp cụ thể để mà phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa do nữ làm chủ doanh nghiệp.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng ở Việt Nam chúng ta gần 50% là lao động nữ và chương trình khởi nghiệp đó đặt ra cho tất cả các giới.
Nhưng mà hãy đặc biệt quan tâm hơn nữa, xã hội, nhà nước chúng ta phải quan tâm hơn nữa đến việc phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa trong phụ nữ.
Thủ tướng mong muốn phụ nữ cần phải tiếp tục học.
Tập, rèn luyện, nghiên cứu, phải tự học để nâng cao hiểu biết và tự tìm ra hướng đi vững chắc cho mình trên con đường khởi nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh phụ nữ cần phải có sự quyết tâm và tự tin phấn đấu cùng với sự hỗ trợ của chính phủ để đạt mục tiêu mình đề ra.
Về vấn đề bình đẳng giới, các đại biểu mong muốn Thủ tướng sẽ là người phất ngọn cờ đầu trong lĩnh vực bình đẳng giới trong hệ thống chính quyền.
Để có sự thay đổi rõ ràng trong sự nghiệp này trong thời gian tới.
Về vấn đề này, Thủ tướng đã tiếp thu ý kiến của các đại biểu và nhận định hiện tỷ lệ nữ làm lãnh đạo trong hệ thống chính quyền vẫn còn thấp.
Do vậy cần phải coi đây là tiêu chí quan trọng và phải có chương trình hành động cụ thể để phấn đấu nâng cao số lượng nữ giới lên.
Về vấn đề bạo lực gia đình, đây là vấn đề lớn mà xã hội quan tâm.
Thủ tướng chỉ rõ cần phải giáo dục mọi thành viên của xã hội để chấm dứt tình trạng bạo lực trong gia đình.
Không những tuyên truyền giáo dục mà cần phải xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Tại buổi đối thoại, Thủ tướng Chính phủ đã cam kết Chính phủ sẽ phối hợp chặt chẽ với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Để lắng nghe những nguyện vọng của phụ nữ nhằm kịp thời đưa ra những quyết sách đúng đắn hỗ trợ phụ nữ phát triển theo mục tiêu thiên niên kỷ đã đề ra. Chúng tôi trân trọng kính mời đồng chí.